Trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, chúng tôi sẽ phản ánh tới quý vị về tình trạng đòi nợ thuê, mặt trái của thanh toán nợ xấu dưới vỏ bọc của những tổ chức hợp pháp.
Các công ty đòi nợ thuê đã tự cho mình quyền thay thế pháp luật xử lý những tranh chấp, những giao dịch tài chính dân sự lên tới hàng tỷ đồng.
Vậy những biến tướng của hình thức đòi nợ thuê sẽ diễn ra như thế nào? Chúng ta sẽ cùng theo dõi trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất. Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt giam đối với Trần Minh Tâm, 29 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố.

Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận quen biết chị Tiên vào giữa năm 2019 tại một quán massage ở thành phố Biên Hòa.
Sau nhiều lần nhắn tin hỏi thăm qua điện thoại thì vào ngày 14 tháng 4 năm 2020, Tâm và chị Tiên đã có hẹn gặp nhau và chị Tiên đã mượn của Tâm 3 triệu đồng.
Vào sáng ngày 26 tháng 6, chị Tiên đã hẹn Tâm tới nhà nghỉ để nói chuyện nợ tiền giữa hai người.
Và tại đây, sau khi quan hệ tình dục thì chị Tiên tiếp tục xin Tâm cho thời gian kéo dài nợ tiền.
Bực tức vì không đòi được tiền, Tâm đã dùng dao.
Đâm liên tiếp nhiều nhát vào ngực đã khiến chị Tiên tử vong.
Sau khi gây án, Tâm cướp một điện thoại iPhone của nạn nhân rồi đi xe ôm về huyện Trảng Bom bán với giá 600.000 đồng.
Đối tượng Trần Minh Tâm đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Trảng Bom.
Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua, rừng ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục cháy.
Hàng trăm chiến sĩ công an, bộ đội đã bám trụ, thức trắng đêm để dập lửa.
Vào khoảng 16 h chiều ngày 29 tháng 6, đám cháy khởi phát từ địa phận xã Ân Phú, Vũ Quang.
Sau đó lan sang khu vực xóm 4 xã Sơn Long và khu vực xóm 5 xã Sơn Trà thuộc dãy núi Mồng Gà, huyện Hương Sơn.
Lực lượng chức năng đã tích cực chữa cháy và đến sáng ngày 30 tháng 6 đám cháy được khống chế.
Nhưng do thời tiết nắng nóng, thực bì khô kèm theo gió thổi mạnh nên đến 11 giờ trưa ngày 30 tháng 6.
Lửa lại tiếp tục bùng phát trở lại trên núi Mồng Gà thuộc khu vực thôn 5 xã Sơn Trà, Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Ngay sau khi cháy rừng bùng phát trở lại, công an tỉnh tiếp tục chỉ đạo công an huyện Hương Sơn.
Phòng cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với hơn 150 đồng chí cùng với các phương tiện chữa cháy, phối hợp với các lực lượng biên phòng, kiểm lâm.
Tiếp tục chữa cháy, phát quang và mở rộng đường băng cản lửa.
Cắt ngọn lửa lây lan. Với sự chỉ đạo sát sao, sự phối hợp nhịp nhàng của các lực lượng tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 1 giờ 30 phút sáng nay, mùng 1 tháng 7, các đám cháy tại thôn 5, xã Sơn Trà, huyện Hương Sơn đã cơ bản được khống chế.
Và hiện tại, lực lượng chức năng cùng với địa phương đang tổ chức canh trực nghiêm ngặt, đề phòng ngọn lửa có thể bùng phát trở lại.
Còn vào rạng sáng ngày hôm nay, rừng thông nằm trong khuôn viên của Học viện Khoa học Xã hội.
Cơ sở tại thành phố Đà Nẵng, đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn cũng bốc cháy.
Và đến trưa ngày hôm nay thì lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã khống chế được vụ cháy.
Và đây là vụ cháy thứ ba liên tiếp xảy ra trong 3 ngày qua tại thành phố Đà Nẵng.
Ngọn lửa bốc lên trong rừng thông vào khoảng 8 giờ sáng nay.
Ngay khi phát hiện ngọn lửa, các nhân viên bảo vệ của Học viện Khoa học Xã hội cơ sở tại thành phố Đà Nẵng.
Đã dùng bình chữa cháy tại chỗ để dập lửa và điện báo với lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau đó, 5 xe cứu hỏa cùng với nhiều chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với dân quân chia thành nhiều hướng để nỗ lực phun nước dập lửa.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế.
Tại hiện trường, một diện tích rừng thông rộng và thực bì đã bị lửa thiêu rụi.
Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, nắng nóng kéo dài nhiều ngày qua đã khiến cho nguy cơ xảy ra cháy nổ cũng như là cháy rừng càng cao.
Và trên địa bàn của tỉnh Lạng Sơn đã có những huyện nâng mức cảnh báo nguy cơ cháy rừng lên cấp 3.
Đặc biệt là có địa bàn đã nâng cảnh báo lên cấp 4 là cấp nguy hiểm.
Và để nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy rừng, lực lượng chức năng trên địa bàn đã triển khai các biện pháp phòng chống cháy rừng hiệu quả. Và ngay.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Thôn Nà Sèn, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Diện tích rừng trên toàn địa bàn xã khoảng hơn 200 hectare.
Trong đó có tới hơn 500 nhân khẩu sống xen kẽ với rừng.
Gia đình ông Chu Văn Biên chỉ cách rừng khoảng 1 cây số.
Những buổi tuyên truyền của cán bộ kiểm lâm và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến tận nhà như thế này.
Đã giúp ông và nhiều bà con trong xã nâng cao tính cảnh giác.
Chủ động phòng cháy chữa cháy rừng, có những xử lý kịp thời nếu sự cố xảy ra.
Nắng nóng thế này tôi cũng thấy các công an phòng cháy chữa cháy.
Rồi các cô đến tuyên truyền đến dân đi rừng, phát rừng, phát nương, phát rẫy.
Không đốt bậy bạ, nếu mà mình đốt mình phải đắp cháy xong rồi mới về nhà.

Từ đầu năm 2020 đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh.
Sơn đã xảy ra một vụ cháy trên địa bàn huyện Đình Lập, gây thiệt hại gần 1 hectare rừng thông mới trồng.
Nguyên nhân là do lửa lan từ việc đốt thực bì rừng của người dân.
Do vậy, với việc nâng mức cảnh báo cháy rừng.
Cơ quan chức năng luôn tiến hành đi tuần tra kiểm soát.
Cũng như tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy rừng đến từng người dân.
Thời gian vừa qua thì cái thời tiết rất là nắng nóng khô hanh.
Thì đơn vị chúng tôi cũng luôn xuống địa bàn.
Tuyên truyền cho nhân dân.
Rồi là đi tuần rừng để kiểm tra xem là cái mức độ phát đường băng này.
Cản lửa này, rồi là dọn thực bì.
Đa số thì các thôn bản thì tôi trực tiếp cũng xuống để tuyên truyền.
Thì chấp hành rất là tốt trong công tác cháy rừng.
Chính vì vậy mà trong 1-2 năm gần đây.
Cái sự cố cháy rừng xảy ra rất thấp.
Thời điểm này, các xã có rừng trên địa bàn tỉnh đã xây dựng xong phương án.
Chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng xây dựng các phương án phòng cháy.
Phù hợp với từng địa bàn, kiên quyết thực hiện phương án phòng hơn chống.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy trong cái đợt thời gian mùa hanh khô như thế này.
Cái việc quan trọng nhất đối với các bà con của chúng ta, các chủ rừng.
Đó là phải dọn sạch cái lớp thảm thực vật này thường xuyên.
Và tạo các đường băng chắn cản lửa.
Đối với lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy cháy luôn có lực lượng thường trực.
Các phương tiện luôn luôn sẵn sàng được khởi động vào sáng sớm và định kỳ mỗi ngày.
Đảm bảo cái tính thường trực sẵn sàng chiến đấu khi có cháy nổ xảy ra.
Toàn tỉnh Lạng Sơn hiện có hơn 685.000 hecta rừng.
Trong đó có một diện tích lớn rừng thông, rừng quế.
Là những loại cây có nhựa và tinh dầu dễ cháy.
Vì vậy, việc chủ động phòng cháy chữa cháy của người dân cũng như các lực lượng chức năng.
Góp phần rất lớn trước các nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng còn kéo dài.
Tiếp theo chương trình thì mời quý vị đến với trường quay phía Nam.
để cập nhật các tin tức đáng chứa khác trong nhìn sống hai nghìn bốn trăm chín mươi bảy
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Thưa quý vị, Công an tp Hcm vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và xảy ra tại công ty cổ phần.
Địa ốc Phú An Thịnh Lan số 137 139 Vành Đai Trong.
Phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Đồng thời là quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ông Ngô Minh Khâm để điều tra về tội danh trên.
Hiện công an đã tiếp nhận khoảng 50 đơn tố cáo của người dân.
Với số tiền tương đương khoảng 30 tỷ đồng liên quan đến việc mua bán dự án.
Của Phú An Thịnh Lên.
Trước đó, từ năm 2017 đến năm 2018, rất nhiều khách hàng đã bỏ tiền.
Từ hơn 400 triệu đồng đến gần 1 tỷ đồng mua nền đất tại các dự án.
Tại hai huyện Cần Đước và Bến Lức, tỉnh Long An. Người mua đã thanh toán tiền.
Nhưng vẫn không được làm thủ tục sang tên.
Công ty này đưa ra lý do không ra được giấy vì không phù hợp với quy hoạch.
Cuối cùng hai bên đành phải thanh lý hợp đồng.
Tuy nhiên khách hàng mất rất nhiều lần đi lại để đòi tiền.
Nhưng Phú An Thịnh Lên mới chi trả được một phần.
Cùng với đó, vào tháng 4 năm 2019, đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Cần Đước.
Và Ủy ban nhân dân huyện Bến Lức đều cho biết không có tiếp nhận hồ sơ nào.
Của công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Lên làm chủ đầu tư dự án Eco Garden 3.
Tại ấp 4 xã Long Hòa và dự án Eco Garden tại ấp Phước Vĩnh, xã Long Trạch.
Cũng như chấp thuận chủ trương đầu tư cho dự án nào mang tên dự án Eco Garden 5.
Do công ty cổ phần địa ốc Phú An Thịnh Lan làm chủ đầu tư.
Kính thưa quý vị, theo nguồn tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm.
Ngày 1 tháng 7 có một ca nghi dương tính lần 1 với Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là người nước ngoài đang sinh sống trên địa bàn quận 2.
Hai người đàn ông quốc tịch Indonesia đến khám tại một phòng khám trên địa bàn quận 2.
Và được xác định là nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Kết quả cho thấy một trong hai người dương tính nhẹ với Covid 19.
Ca nhiễm này đã được báo cáo cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đơn vị này đã yêu cầu chuyển mẫu bệnh phẩm sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới để xác định lại.
Đồng thời tiến hành giám sát người bệnh tại địa phương và có các biện pháp khử khuẩn tại nơi cư trú.
Theo đại diện Sở Y tế tp hcm, dương tính nhẹ lần một với Covid-19 chưa đủ chắc chắn để khẳng định đã nhiễm bệnh.
Mà cần thêm các xét nghiệm lần hai hoặc lần ba.
Mới đây, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã công bố kế hoạch tuyển dụng viên chức công tác.
Tại các đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc năm học năm hai nghìn.
Theo đó, năm học 2020-2021, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố tiếp tục phân cấp tổ chức tuyển dụng viên chức.
đối với hai mươi hai người đàn ông
Hai đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc và dự kiến tuyển thêm 514 viên chức.
Gồm 456 viên chức là giáo viên và 58 viên chức là nhân viên để bổ sung nhu cầu giáo viên.
Nhân viên đối với các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên.
Và các đơn vị trực thuộc chưa được phân cấp tuyển dụng.
Ứng viên nộp hồ sơ đăng ký trực tuyến từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 7 năm 2020.
Theo địa chỉ http tuyển dụng hcm edu vn.
Năm học 2020-2021, công tác tuyển dụng viên chức giáo dục được thực hiện.
Thông qua hình thức xét tuyển hai vòng.
Vòng 1 gồm kiểm tra điều kiện tiêu chuẩn tại phiếu đăng ký dự tuyển.
Nếu phù hợp yêu cầu của vị trí việc làm thì người dự tuyển được tham dự vòng kế tiếp.
Vòng 2 là thực hành để kiểm tra năng lực về chuyên môn và nghiệp vụ giảng dạy của người dự tuyển.
Vị trí giáo viên hoặc nghiệp vụ công tác vị trí nhân viên trong thời gian.
Vừa được Quốc hội thông qua sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8.
Và đây là cơ hội cũng là thách thức cho nền kinh tế Việt Nam nói chung.
Cũng như là thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước.
Và để thực hiện một cách hiệu quả phải kể đến vai trò của công tác truyền thông.
Đến với người dân và doanh nghiệp.
Và vai trò của truyền thông do Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Và Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức đồng chủ trì vào ngày 1 tháng 7.
EU hiện là đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam.
Đồng thời là thị trường xuất siêu truyền thống của thành phố Hồ Chí Minh.
Và là đối tác xuất khẩu lớn thứ ba bên cạnh thị trường Trung Quốc và Hoa Kỳ.
Với các cam kết mở cửa thị trường mạnh mẽ sẽ mở ra cánh cửa rộng lớn.
Cho hàng hóa Việt Nam vào thị trường EU.
Riêng với thành phố Hồ Chí Minh, hiện kim ngạch xuất khẩu sang EU chiếm tỷ trọng khoảng 10%.
Tổng kim ngạch xuất khẩu của thành phố.
Để hỗ trợ doanh nghiệp thâm nhập thị trường này.
Thành phố cũng đã chủ động hỗ trợ cho doanh nghiệp. Cùng với lại Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo thành phố đã có những cái bước chuẩn bị rất là tốt. Ví dụ như là có những cái buổi trao đổi, thảo luận, tọa đàm như hôm nay và có những cái tuyên truyền thông tin về những mặt được, những mặt có nguy cơ thách thức khi thực thi cái hiệp định này. Với những cái đòi hỏi cao của cái thị trường châu Âu thì các doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không chỉ dừng ở cái việc là kinh doanh những cái sản phẩm mang tính thô sơ mà sẽ thâm dụng và đi sâu hơn để có những sản phẩm có.
Gia tăng cao hơn nữa. Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương, việc chủ động tiếp cận nắm vững về thị trường.
Cũng như sẵn sàng đối mặt với những thách thức.
Sẽ giúp các doanh nghiệp đón đầu thời cơ, tận dụng tối đa các lợi ích từ hiệp định thương mại này mang lại.
Trong đó vai trò của truyền thông là nền tảng quan trọng liên quan đến chiến lược mang tính hội nhập.
Từ đó truyền tải đến người dân, doanh nghiệp và xã hội.
Công tác truyền thông đến với người dân, đến với doanh nghiệp, làm sao doanh nghiệp nắm được cái đó, nâng cao cái nhận.
Thức từ người sản xuất cho đến cái bộ phận cung ứng nguồn nguyên liệu, một cái chuỗi cung ứng như vậy phải thống nhất được và triển khai được làm sao mang lại cái lợi cao nhất. Thì vai trò của truyền thông không chỉ là đối với đưa thông tin qua cái cơ quan truyền thông của mình để mà đến với doanh nghiệp.
Mà chúng tôi cần để có được cái tương tác ngược trở lại, cái quan điểm, cái phản ánh của doanh nghiệp.
Và thậm chí cái vai trò của truyền thông để tìm hiểu cái suy nghĩ, cái nhu cầu và để định hướng cho cái hợp tác với doanh nghiệp.
Để chúng ta đào sâu, chúng ta làm sâu về những cái này. Nhất là.
nếu chúng ta có thể trở lại nên chúng ta sẽ tìm hiểu thêm nhiều thông tin về các doanh nghiệp
Chiến lược phát triển, kế hoạch về phát triển kinh tế xã hội hay là cả những cái chiến lược ngành.
Tức là hoặc là quy hoạch của ngành, rồi những cái vấn đề liên quan Quốc hội ngày hôm nay.
Trong tháng 7 và tháng 8, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục tổ chức các chương trình làm việc tiếp theo với thành phố.
Về tổ chức thực thi hiệp định nhưng trong khung khổ là cái chương trình hành động mà nhiệm vụ của thành phố Hồ Chí Minh có trong đó.
Theo kế hoạch năm nay, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giao Sở Công Thương thành phố.
Tổ chức 5 đợt phổ biến Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU cho các doanh nghiệp.
Chú trọng vào việc hướng dẫn cụ thể cách thức thực hiện và hội nghị đầu tiên sẽ được thành phố tổ chức vào ngày 2 tháng 7.
Kính thưa quý vị, không chỉ có hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng nhái, hàng giả mạo nhãn hiệu được bán tràn lan trên mạng xã hội.
Mà thời gian gần đây thì nhiều trang online đang bán thịt đông lạnh được giới thiệu là hàng Úc.
Với mức giá rẻ chưa từng có đang khiến cho người tiêu dùng thực sự hoang mang lo lắng.
Chỉ cần lên Facebook gõ các cụm từ như dẻ sườn bò Úc, sườn sụn bò Úc, thịt bò Úc đông lạnh.
Sẽ hiện ra vô số tài khoản đang bán bò Úc với giá rẻ không tưởng, giao động từ 60.000 đồng đến 135.000 đồng một kg.
Với những hình chụp giới thiệu sản phẩm đi kèm tươi ngon bắt mắt.
Các tài khoản bán online này đã đưa ra rất nhiều lý do về sự có mặt của mặt hàng để thuyết phục người mua.
Còn người tiêu dùng vừa quan tâm nhưng cũng rất hoang mang về nguồn gốc xuất xứ của thịt bò Úc siêu rẻ này.

và cái than vai thì nó chỉ đứng sau cái than lợi một xíu nó cũng chuyên về làm steak là các loại nướng
loại đấy giá cũng là năm trăm chín mươi đồng một kg và đảm bảo qua các truyền thống các chứng nhận của bên an toàn hội phẩm
Vai thì nó chỉ đứng sau cái thăn lợn một xíu, nó cũng chuyên về làm steak hoặc là các loại nướng. Loại đấy giá cũng là 590 ngàn một ký và đảm bảo qua các cửa khẩu và các chứng nhận của bên an toàn thực phẩm. Mình ảnh hưởng đó, ảnh hưởng như giá cả thôi. Thì chỗ rẻ quá, chỗ mắc quá thì mình phải.
Tại các quầy bán thịt bò Việt Nam ở chợ truyền thống và những cửa hàng uy tín chuyên kinh doanh mặt hàng thực phẩm được nhập khẩu từ Úc, Mỹ, Nhật tại tp hcm được biết.
Thịt bò Việt Nam bán tại chợ có giá từ 170.000 đồng đến hơn 300.000 đồng một kg tùy loại.
Còn thịt bò Úc được nhập khẩu bán ra với giá ổn định như bắp bò Úc 270.000 đồng một kg, than bò Úc 360.000 đồng một kg và dẻ sườn bò Úc lên đến 380.000 đồng một kg.
Qua đây cho thấy cùng một mặt hàng thịt bò Úc nhưng hai mức giá chênh lệch rất xa thì không thể không đặt dấu hỏi về chất lượng của sản phẩm được bán trên mạng.
Tình hình hiện nay, cái kinh doanh qua mạng thì người dân phải phân biệt là kinh doanh hợp pháp hay không hợp pháp.
Đây cũng là để tự bảo vệ cho mình.
Bởi vì mua hàng thì tiện đấy, nhưng mà chúng ta sẽ đối diện với một thực tế là có thể có sự trà trộn của hàng hóa trôi nổi.
Và chưa kể là gì, một ngày đẹp trời nào đó tự dưng cái web đó, cái website đó biến mất.
Rồi người cung cấp hàng biến mất.
Rồi những cái chế độ về hậu mãi, về bảo vệ khách hàng, bảo vệ người tiêu dùng sau này như thế nào.
Thế cho nên một mặt cơ quan quản lý nhà nước cần khẩn trương là có những cái quy định cho nó phù hợp với tình hình hiện nay.
Nhưng một mặt thì người tiêu dùng cũng phải hết sức là cảnh giác.
Trên thực tế, nguồn gốc xuất xứ cũng như chất lượng của loại thịt bò được quảng cáo là của Úc với giá siêu rẻ này được bán trên mạng xã hội chưa hề được kiểm chứng.
Tuy nhiên, vì tâm lý ham rẻ, nhiều người vẫn mua về ăn với suy nghĩ dùng thử cho biết.
Vì thịt bò nhập khẩu giá quá rẻ mà không lường hết được những hậu quả có thể ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường công tác kiểm soát quản lý của ngành chức năng, người tiêu dùng nên cẩn trọng với những mặt hàng này.